Để giải quyết bài toán thiếu nước do nhiễm mặn vào mùa khô, ngập úng cục bộ vào mùa mưa.
Mới đây, công ty tư vấn Subana Jurong, đơn vị tư vấn đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Đà Nẵng.
Đã đề xuất ý tưởng xây dựng Đà Nẵng trở thành thành phố nghìn hồ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Cụ thể, đối với những dự án có tổng diện tích xây dựng lớn, các đơn vị chủ đầu tư cần trích 10% tổng diện tích dự án.
Để thiết kế cảnh quan mặt nước. Về mùa mưa, hệ thống hồ được xây dựng có nhiệm vụ tích nước.
Giảm thiểu tình trạng ngập úng đô thị cục bộ. Hệ thống nghìn hồ cũng là nguồn nước thô dự trữ.
Để bảo đảm nước sinh hoạt ổn định cho người dân vào mùa khô, đồng thời đây là điểm nhấn tạo nét cảnh quan.
Và điều hòa không khí cho thành phố thích ứng với biến đổi khí hậu. Đơn vị tư vấn cũng yêu cầu thành phố.
Khi thực hiện cần có chiến lược quản lý vận hành tổng thể liên hồ để tránh nước tù đọng, đảm bảo vệ sinh môi trường.